Hôm nay là thời điểm bắt đầu của những ngày nắng nóng gay gắt diện rộng ở miền Bắc.
Nóng không chỉ gay gắt vào ban ngày mà ngay cả về đêm và sáng.
Nền nhiệt đêm ở miền Bắc cũng duy trì ở mức cao trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Trên nền nhiệt đêm cao sẵn, ngày mai vùng thấp nóng lại phát triển mạnh.
Vì thế mà nền nhiệt toàn miền Bắc sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh vùng núi Trung Du, khu vực từ Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái.
Sang tới Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên và cả Lạng Sơn.
Nhiệt độ cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Riêng đối với khu vực tỉnh Hòa Bình cũng như là cả thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ cao trong khoảng từ 39 đến 40 độ.
Còn các tỉnh thành khác của khu vực Nam Đồng Bằng, nhiệt độ cao trong khoảng từ 38 đến 39 độ.
Với miền Trung, mức độ nóng còn gay gắt hơn là bởi khu vực này vừa chịu tác động của thấp nóng.
Vừa có ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn khiến cho cả miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Trời ít đến quang mây cả ngày lẫn đêm.
Nền nhiệt ngày mai trên toàn miền Trung tiếp tục duy trì ngưỡng cao, phổ biến mức từ 37 đến 39 độ.
Những nơi như là Tương Dương, Đô Lương, thành phố.
Vinh, Hương Khê và cả Tuyên Hóa, nhiệt độ sẽ ở mức cao trong khoảng từ 40 đến 41 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí sẽ giảm xuống dưới 45%, trời khô và nóng đặc biệt gay gắt.
Miền Nam đang trong những ngày mưa to, sang đến ngày mai khoảng thời gian sáng và trưa là lúc mà Nam Bộ và Tây Nguyên.
Tạm thời gián đoạn những cơn mưa, trời chuyển nắng, nên nhiệt ngày mai tại Tây Nguyên vì thế sẽ tăng được lên mức 30 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Nhưng đến chiều và tối mai mưa rông nhiều nơi sẽ lặp lại ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đó thì khu vực miền Tây của Nam Bộ sẽ là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Với lượng mưa trên 20 mm, thậm chí có những điểm mưa to trên 50 mm.
Trên biển, dưới tác động hút gió của hoàn lưu vùng thấp nóng, trong đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 nên vẫn duy trì tình trạng biển động.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió nam cấp 5, nhiệt độ trong khoảng từ 20.
Đến 34 độ. Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 4 đến cấp 5.
Nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.